Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn vừa công bố kết quả xếp hạng 63 tỉnh thành về công tác quản lý an toàn thực phẩm, nông lâm thủy sản năm 2017.
Trong đó, có 13 tỉnh thành được xếp vào nhóm địa phương triển khai tốt, 50 tỉnh thành xếp vào nhóm đạt yêu cầu, không có địa phương nào còn nằm trong nhóm triển khai còn hạn chế.
Trong nhóm các tỉnh thuộc nhóm triển khai tốt công tác quản lý an toàn thực phẩm nông lâm thủy sản, Trà Vinh xếp vị trí số 1 với điểm số 87,5 trên 100.
Xếp sau là Cần Thơ, Hậu Giang, Ninh Thuận, Nam Định, Hà Nam, Hà Tĩnh.
Điều đáng ghi nhận trong bảng xếp hạng năm nay là Cần Thơ và Hà Tĩnh từ nhóm còn hạn chế xếp cuối bảng năm 2016 đã vươn lên top 10 địa phương triển khai tốt.
Năm 2017, tỷ lệ các cơ sở sản xuất, kinh doanh nông lâm thủy sản đạt loại A, B cũng cao hơn rất nhiều so với năm 2016.